Mưa lũ tại các tỉnh miền Trung và rét đậm tại các tỉnh miền núi phía Bắc.
Hôm nay, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn.
Có công điện gửi các tỉnh thành, bộ ban ngành và các đơn vị liên quan.
Theo đó, đối với các tỉnh thành phố ven biển, thường xuyên cập nhật thông tin diễn biến của bão.
Thông báo cho các chủ phương tiện đang hoạt động trên biển biết vị trí và diễn biến của bão để chủ động phòng tránh.
Thoát ra hoặc không đi vào khu vực nguy hiểm, theo dõi kiểm đếm quản lý chặt chẽ việc ra khơi của các tàu thuyền.
Giữ thông tin liên lạc thường xuyên với các chủ phương tiện đang hoạt động trên biển để xử lý kịp thời các tình huống xấu có thể xảy ra.
Tùy theo diễn biến của bão, các địa phương chủ động việc cấm tàu thuyền ra khơi, cấm biển phù hợp với tình hình thực tế.
Ra soát chỉ đạo việc neo đậu tránh trú tàu thuyền, đặc biệt đối với khu vực cửa sông, tránh để đứt dây neo.
Trôi giạt hoặc lật chìm như đã xảy ra trong thời gian vừa qua.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến mực nước trên các sông suối do mưa lũ sau bão.
Cảnh báo thông tin kịp thời đến các cấp chính quyền, người dân để chủ động các biện pháp phòng tránh lũ.
Ra soát kiểm tra các phương án phòng chống lũ theo phương châm 4 tại chỗ.
Đặc biệt đối với những khu vực có nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất, vùng thấp trũng ven sông, ven biển để chủ động sơ tán dân đến nơi an toàn.
Đối với các tỉnh miền núi phía Bắc, theo dõi chặt chẽ diễn biến khí lạnh tăng cường để thông tin kịp thời.
Và chỉ đạo triển khai các phương án phòng chống rét cho phù hợp với tình hình thực tế, đảm bảo an toàn cho người.
Các bộ ngành theo chức năng nhiệm vụ triển khai các biện pháp đảm bảo an toàn cho người, cơ sở hạ tầng sản xuất.
Tổ chức trực ban nghiêm túc, thường xuyên báo cáo về Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai và Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn.